Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã khai mạc Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78.
Để tổng kết tình hình, kết quả công tác công an năm 2022, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023.
Hội nghị sẽ diễn ra với nhiều nội dung quan trọng, trong đó các đại biểu sẽ cho ý kiến về bản báo cáo tổng kết công tác công an năm hai nghìn.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương về nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân năm 2023 và thời gian tới.
Chỉ thị của Bộ trưởng về nhiệm vụ công tác công an năm 2023, đồng thời tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023.
Và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023 trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Còn vào tối ngày hôm qua 18 tháng 12 tại quảng trường Lâm Viên, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã khai mạc Festival.
Hoa Đà Lạt lần thứ 9.
Theo đánh giá của ban tổ chức Festival Hoa Đà Lạt 2022, lực lượng công an đã bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Cho các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các ban bộ ngành và bạn bè quốc tế đến dự.
Cụ thể, Công an tỉnh Lâm Đồng đã huy động khoảng trên 1.000 cán bộ chiến sĩ và gần 500 dân phòng.
Ban bảo vệ dân phố, bảo vệ tuyệt đối an toàn các điểm và chương trình của đêm khai mạc.
Công an các đơn vị địa phương trực chiến 24 trên 24 giờ.
Bố trí sắp xếp cán bộ chiến sĩ phù hợp với tình hình thực tế tại các điểm chốt.
Bên cạnh đó, phối hợp với ban tổ chức lễ hội kiểm tra chặt chẽ kỹ thuật.
Khu vực sân khấu biểu diễn, khu vực khán đài, nhất là các điểm ra vào của trung tâm lễ hội.
Liên quan tới đường dây cá độ bóng đá qua mạng quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 100 tỷ đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 12 đối tượng.
Cụ thể, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đồng loạt vây bắt, khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây.
Tại các huyện Cư Mờ Ga, Crong Năng, thành phố Buôn Ma Thuột của tỉnh Đắk Lắk, thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Đà Nẵng và tỉnh Đắk Nông.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định chỉ chưa đầy một tháng diễn ra giải vô địch bóng đá World Cup 2022.
Các đối tượng đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền giao dịch hơn 100 tỷ đồng.
Công an huyện Tiên Lãng, công an thành phố Hải Phòng vừa phát hiện bắt quả tang Nguyễn Anh Tuấn, sinh năm 1988.
Trú tại Hải Dương có hành vi sản xuất pháo nổ trái phép.
Lực lượng công an đã nhanh chóng phát hiện và bắt giữ đối tượng Nguyễn Anh Tuấn.
Đang có hành vi sản xuất pháo nổ tại xưởng cơ khí mà đối tượng làm việc.
Lực lượng công an đã thu giữ pháo thành phẩm, pháo bán thành phẩm cùng với các nguyên liệu là giấy cuộn pháo.
Các chất phụ da là thuốc pháo, bột than, dây cháy để sản xuất pháo.
Có tổng trọng lượng trên 30 kg và các tăng vật có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Anh Tuấn đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, không khí lạnh tràn về đã khiến cho nhiệt độ trên đỉnh Phan Xipang tại Lào Cai xuống mức âm độ C.
Băng giá xuất hiện bao phủ lên cảnh vật nơi đây, khiến cho mọi thứ trở nên lung linh hơn.
Rất đông du khách đã đổ về Sapa để chiêm ngưỡng vẻ đẹp của thiên nhiên.
Tuy nhiên, quý vị lưu ý là hãy giữ ấm cho cơ thể và tuyệt đối cẩn trọng khi lưu thông tại khu vực này.
Bởi trời sương giá trơn trượt, hạn chế tầm nhìn sẽ có thể tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Theo các chuyên gia thì đợt không khí lạnh cường độ mạnh vừa tràn về nước ta cách Giáng sinh khoảng 5 ngày.
Nên người dân có thể sẽ đón một mùa Giáng sinh trong thời tiết ổn định.
Trong khi đó, khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế phổ biến là từ 13 đến 16 độ C.
Từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi thì nhiệt độ trung bình phổ biến từ 16 đến 18 độ C.
Các khu vực khác có mưa rào và rông vài nơi.
Tây Nguyên và Nam Bộ trời nhiều mây, nắng gián đoạn, còn Tây Nguyên sẽ lạnh vào đêm và sáng.
Vâng, thưa quý vị, vừa rồi là một vài những gợi ý về tình hình thời tiết.
Còn bây giờ thì chương trình An ninh ngày mới xin được bắt đầu với các nội dung đáng chú ý khác.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
công an đang ra sức lập công trên mọi lĩnh vực
Năm 2022 và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023 trong toàn lực lượng công an nhân dân. Và thi đua chào mừng Hội nghị Công an toàn quốc, lực lượng công an đang ra sức lập công trên mọi lĩnh vực. Mới đây, Công an Hải Phòng đã vừa phá thành công chuyên án đấu tranh với đường dây tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Lực lượng công an xác định đối tượng cầm đầu là Nguyễn Duy Khánh, trú tại quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Khánh nhận tài khoản đại lý tại trang bóng 88, sau đó chia nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các đối tượng khác để thực hiện hành vi cá độ.
Tính đến ngày bị bắt.
Tổng số tiền giao dịch của các đối tượng đã lên đến 100 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu điều tra xác định các đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc vi phạm quy định tại Điều 321 và Điều 322 Bộ Luật Hình sự.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố đã khởi tố vụ án theo quy định của pháp luật.
Đồn biên phòng cửa khẩu cảng Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi cho biết, trong ngày thì đơn vị đã ghi nhận 3 container sơn màu xanh loại 40 feet.
Trôi giạt vào bờ biển.
Trước đó vào sáng ngày 18 tháng 12, người dân xã Bình Thuận trong quá trình khai thác hải sản ở khu vực biển cảng Dung Quất phát hiện hai container bị sóng đánh trôi giạt vào bờ biển tại khu vực cảng xuất sản phẩm nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Các ngư dân đã báo chính quyền địa phương và đồn biên phòng cửa khẩu cảng Dung Quất.
Ngay sau đó, đơn vị đã phối hợp với cơ quan chức năng đến kiểm tra hiện trường.
Theo ghi nhận ban đầu, hai container sơn màu xanh loại 40 feet.
Trong đó có một container bị.
Hư hỏng ở phần đáy và một cửa đã bị mở.
Quan sát bên trong thấy có chứa thùng các tông ghi dòng chữ tủ đông, nhãn hiệu Sanaki.
Một số thiết bị điện lạnh cũng đã bị bung ra ngoài.
Ngoài ra tại gành Phước Thiện, xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, lực lượng biên phòng cũng đã phát hiện một container tương tự.
Tuy nhiên, container này đã bị sóng đánh vỡ, chỉ còn lại một vài thiết bị điện tử trôi giạt lên bờ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, có nơi nhiệt độ xuống dưới 0 độ C, nhiều khu vực ở.
Biên giới Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã xuất hiện băng tuyết phủ trắng cây cối nhà cửa.
Sáng ngày 18 tháng 12 tại khu vực trạm kiểm soát biên giới thuộc đồn biên phòng Na Ngoi, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An.
Nhiệt độ xuống thấp có lúc chỉ dưới 0 độ C.
Trạm kiểm soát đóng ở nơi có độ cao là khoảng 1.900 m so với mực nước biển.
Những ngày qua các đợt rét tăng cường liên tục, thời tiết rét đậm, rét hại.
Nhiệt độ tại các khu vực núi.
Cao tại miền Tây Nghệ An đang xuống rất thấp.
Tỉnh Nghệ An yêu cầu các địa phương xuất hiện băng tuyết tích cực tuyên truyền.
Triển khai các giải pháp phòng chống giá rét, băng giá cho người, cây trồng, vật nuôi, giảm thấp nhất thiệt hại gây ra.
Thưa quý vị, đêm qua, chương trình nghệ thuật đặc biệt công bố khai mạc Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 9 năm 2000.
Đã chính thức diễn ra tại quảng.

Chủ đề thành phố ngàn hoa.
Festival năm nay là cơ hội để quảng bá, thu hút đầu tư, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống tinh thần của người dân.
Tham dự lễ khai mạc có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Mở màn chương trình nghệ thuật đặc sắc là một Đà Lạt Lâm Đồng được tái hiện từ thuở khai thiên lập địa.
Gắn liền với các nghi lễ mang tính chất truyền thống của người dân bản địa sinh sống tại cao nguyên Lâm Viên.
Đến Đà Lạt hiện đại, kinh tế phát triển, được mệnh danh là thành phố bốn mùa hoa.
Festival Hoa Đà Lạt được tổ chức thành công 8 kỳ trước và trở thành thương hiệu du lịch văn hóa mang tầm quốc gia, quốc tế.
Và khẳng định một lần nữa thành phố Festival Hoa của Việt Nam.
Đặc biệt trong đêm khai mạc với những tiết mục văn nghệ ấn tượng.
Một lần nữa đã khơi dậy niềm tự hào của người dân nơi đây.
Gắn liền với một nghề truyền thống, đó là nghề trồng hoa.
Chương trình khai mạc Festival năm nay thu hút sự tham gia của gần 14.000 người.
Cao điểm festival bắt đầu từ ngày 18 đến ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Với 9 chương trình chính, 12 chương trình hưởng ứng và 30 sự kiện, chủ yếu tập trung tại thành phố Đà Lạt.
Đặc biệt trong lễ khai mạc, du khách còn được chiêm ngưỡng màn trình diễn pháo hoa đầy ấn tượng.
Với sự đầu tư hoành tráng, công phu trong dàn dựng chương trình cùng thời gian kéo dài.
Người dân và du khách sẽ có nhiều cơ hội thưởng lãm kỳ festival.
Chương trình về chủ đề lần này thì cũng đặc sắc và có cái phần khác biệt hơn những cái năm trước. Đấy là các bạn đã có những sự tham gia của các bạn trẻ, các bạn hiện tại là các bạn vẫn còn những cái nhiệt huyết và thực sự là muốn cống hiến cho cái vẻ đẹp, góp phần cho cái vẻ đẹp của Đà Lạt. Công tác an ninh thì tốt, mà cái hoạt động thì nhiều hơn, mà tốt hơn. Người dân đi xem thì cũng cảm thấy phấn khởi hơn, vui hơn. Trước đó, để đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông,
Công an tỉnh Lâm Đồng đã triển khai tổng thể 40 phương án, huy động 100% quân số.
Bố trí ở tất cả các khu vực trọng điểm, kiểm soát an ninh bên trong và bên ngoài khu vực khán đài.
Phòng ngừa các đối tượng lợi dụng đông người thực hiện hành vi trộm cắp, móc túi.
Trên các tuyến đường, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự cũng tăng cường điều tiết giao thông.
Tránh tình trạng ùn tắc xảy ra.
Góp phần thành công chung của kỳ festival.